Nhằm tạo điều kiện tốt nhất cho các em học sinh và thầy cô, tỉnh Phú Thọ đã tăng cường đầu tư, mua mới hệ thống cơ sở vật chất, hạ tầng công nghệ thông tin, trang thiết bị với số tiền hơn 300 tỷ đồng.
Năm học này toàn tỉnh Phú Thọ có trên 12.000 lớp với gần 380.000 học sinh, tăng khoảng 9.000 em so với năm học trước.
Tỉnh Phú Thọ đã tập trung huy động các nguồn lực để hoàn thành mục tiêu trường học đạt chuẩn quốc gia, đồng thời huy động các nguồn lực đầu tư thiết bị dạy học, hạ tầng công nghệ thông tin, ưu tiên kết nối hệ thống Internet theo mô hình quản lý trường học thông minh, lớp học thông minh.
năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi ngành giáo dục và ngành đào tạo phú thỏ đã đạt mục tiêu nâng cao chất lượng giáo dục đại trà giáo dục mũi nhọn nhằm mục tiêu đạt nhiều giải trong các kỳ thi quốc gia và quốc tế
Và ngành đào tạo Phú Thọ đã đạt mục tiêu nâng cao chất lượng giáo dục đại trà, giáo dục mũi nhọn nhằm mục tiêu đạt nhiều giải trong các kỳ thi quốc gia và quốc tế.